Sự thay đổi nhiệt độ không khí này dễ khiến mọi người mắc bệnh.
Đặc biệt, không khí vào mùa hanh khô là nguyên nhân gây ra các căn bệnh về đường hô hấp.
Trong đó, các bệnh nhiễm trùng hô hấp nếu không chẩn đoán và xử trí kịp thời.
Có thể gây nhiều biến chứng nguy hiểm.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ chia sẻ cụ thể hơn về các bệnh lý hô hấp thường gặp khi không khí khô hanh.
Cách cải thiện tình hình sức khỏe, những lưu ý trong quá trình điều trị cũng như sinh hoạt hàng ngày.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
đầu tiên xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình sức khỏe ba sáu năm ngày hôm nay
Thấp, thường là dưới 40%. Khi đó thì chúng ta cảm giác rất là khó chịu.
những ngày gần đây khi độ ẩm không khí xuống tương đối thấp

Vâng, vậy không biết là những đối tượng nào sẽ dễ mắc các bệnh về đường hô hấp?
Khi mà thời tiết khô hanh kéo dài.
Thời tiết khô hanh kéo dài thì nó ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe của chúng ta.
Tất cả chúng ta đều bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên những đối tượng dễ bị gây ra các tình trạng bệnh lý.
Ví dụ như là trẻ em hoặc là những người lớn tuổi.
Những người mà có bệnh lý nền thì cái sức đề kháng rất là kém.
Và khi mà thời tiết khô hanh như vậy thì người ta rất dễ bị mắc các bệnh lý đường hô hấp trên.
Sau đó là các bệnh lý đường hô hấp dưới.
Bệnh hô hấp gặp phải do thời tiết khô hanh kéo dài sẽ có mức độ nguy hiểm như thế nào thưa bác sĩ?
Bệnh hô hấp do không khí khô hanh trước mắt là ảnh hưởng đến đường hô hấp trên.
Có thể gây viêm mũi, viêm xoang, viêm họng.
Những trường hợp viêm này thông thường thì có thể tự khỏi hoặc là dùng thuốc thì đỡ.
Nhưng mà rất nhiều trường hợp chúng ta không để ý, chúng ta không khám, chúng ta không theo dõi được.
Cho nên là có một số trường hợp sẽ bị nặng hơn, có thể gây nhiễm khuẩn huyết.
Có thể gây những cái tổn thương lâu dài do bệnh.
Và đặc biệt là có thể gây nhiễm trùng đường hô hấp dưới, gây viêm phổi, gây nhiễm khuẩn huyết và có thể gây tử vong.
Vâng, vậy trong những ngày thời tiết hanh khô kéo dài thì làm thế nào để chúng ta có thể cải thiện được chất lượng sức khỏe trong những ngày này ạ?
Để cải thiện chất lượng không khí thì thực ra thì cũng rất là khó.
Tại vì nó phụ thuộc vào thời tiết, phụ thuộc vào mùa.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng có một số các biện pháp để hạn chế ảnh hưởng của nó.
Trước mắt là chúng ta có thể uống rất là nhiều nước một ngày thường là 2 đến 2,5 lít.
Nó sẽ làm cho cơ thể mình đủ nước thì nó sẽ bớt cái chuyện mất nước do thời tiết khô hanh.
Thứ hai nữa là chúng ta nên đeo khẩu trang khi ra ngoài, khi tiếp xúc với môi trường bên ngoài.
Tại vì thời tiết khô hanh nó sẽ làm không khí rất là khó chịu, ảnh hưởng đến đường hô hấp.
Và có thể nếu mà chúng ta có điều kiện, chúng ta có thể dùng các loại.
Máy tạo ẩm để giữ cho độ ẩm không khí làm sao cho nó khoảng từ 40 đến 60%.
Nó sẽ làm cho không khí nó bớt ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe của chúng ta.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Hiện nay, nhiều người dân vẫn có thói quen tự ý mua thuốc.
Trong đó có cả thuốc kháng sinh để điều trị các bệnh đường hô hấp.
Nguy hại hơn, nhiều người còn sử dụng đơn thuốc cũ.
Dù không có chỉ định của.
Bác sĩ để uống.
Điều này hết sức nguy hiểm, dễ dẫn đến làm tăng khả năng vi khuẩn kháng lại thuốc kháng sinh trong cộng đồng.
Khiến những người không may mắc bệnh sẽ gặp nhiều khó khăn trong điều trị.
Do đó, khi có các triệu chứng của bệnh.
Người bệnh không được tự ý sử dụng thuốc kháng sinh mà phải đi khám bệnh và được bác sĩ kê đơn thuốc.
Các bệnh đường hô hấp thường có nguy cơ diễn biến nguy hiểm.
Và gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe người bệnh nếu không được điều trị đúng cách và kịp thời.
Khoa nội hô hấp, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Một trong những địa chỉ uy tín về khám chữa các bệnh lý hô hấp tại Việt Nam.